Hà Nội sẽ cấm hút thuốc lá ở 30 điểm du lịch nổi tiếng, 16 điểm văn hóa và 14 đình đền chùa thuộc quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng thực hiện cam kết điểm du lịch không khói thuốc lá.
Theo đó, ngay trong tháng 10 này, 30 điểm du lịch của Hà Nội, trong đó có những địa danh nổi tiếng như đền Ngọc Sơn, đền Bà Kiệu, Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng, Chùa Quán Sứ, Nhà hát lớn, Nhà thờ lớn, Trung tâm Giao lưu phố cổ, Thư viện Quốc gia sẽ thực hiện việc cấm hút thuốc lá.
Các điểm văn hóa du lịch di tích này sẽ gắn biển không hút thuốc lá, cấm hút thuốc lá, đồng thời sẽ có người nhắc nhở và xử phạt tại chỗ nếu người dân và du khách cố tình vi phạm.